Tuy nhiên, các doanh nghiệp đánh giá số thời gian lưu trú 15 ngày là quá ít, có thể sẽ khiến du khách chọn các thị trường khác ngoài Việt Nam. Do đó cần phải cởi mở hơn để tăng sức hấp dẫn của du lịch Việt Nam đối với khách quốc tế, đặc biệt khách tại các thị trường châu Á như Nhật Bản, Singapore, Ấn Độ. Thành phố Hồ Chí Minh đang có kế hoạch chỉnh trang 3 công trình biểu tượng.
Khu công viên Bến Bạch Đằng và công trường Mê Linh sau 4 tháng thi công.
Đã trở thành địa điểm check-in thu hút đông đảo người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến vào ngày mai 17 tháng 3, công trình sẽ chính thức khánh thành với một diện mạo mới.
Được xây dựng từ hơn nửa thế kỷ trước, tượng đài Trần Hưng Đạo và khu vực công viên Mê Linh.
Bị xuống cấp nên được Thành phố Hồ Chí Minh cải tạo lại.
Sau khi được tu sửa, tượng đài Trần Hưng Đạo đã được thay áo mới.
Lớp vỏ bên ngoài tượng được chỉnh trang lại, xử lý các vết nứt bê tông.
Quét chống thấm và sơn bảo vệ tượng theo màu cũ.
Hồ Con Rùa cũng là một biểu tượng gắn liền với lịch sử phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 7 năm kể từ lần trùng tu mới nhất, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chấp thuận.
Cho Ủy ban Nhân dân quận 3 thực hiện đề án cải tạo khu vực này bằng nguồn vốn xã hội hóa.
Nền hiện trạng được thay thế bằng đá granite với tổng diện tích 3.290 m2.
Việc cải tạo, chỉnh trang hồ Con Rùa.
Gồm hai dự án là cải tạo phần lõi trung tâm, hồ nước và dự án cải tạo nâng cấp vỉa hè.
Các tuyến đường xung quanh hồ Con Rùa như Phạm Ngọc Thạch, Trần Cao Vân, Võ Văn Tần.
Trước mắt, quận sẽ cải tạo nâng cấp lề đường, chỉnh trang mảng xanh, hệ thống thoát nước.
Quá trình thi công công trình metro đã khiến cho chợ Bến Thành, thành phố Hồ Chí Minh bị ảnh hưởng ít nhiều.
cả về lượng khách lẫn chất lượng công trình.
Do đó, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản thống nhất với ý tưởng cải tạo chỉnh trang khu chợ truyền thống này.
Dựa trên đề xuất của một đơn vị tư vấn thiết kế tư nhân.
Các nội dung đề xuất sửa chữa gồm nền chợ, hệ thống cấp thoát nước, cấp điện, chiếu sáng, phòng cháy chữa cháy.
Kiểm định hệ thống kết cấu chịu lực của mái và hệ thống tường bao, điều chỉnh chiều cao mái để thông thoáng và lấy sáng.
Lợp mái ngói, thay thế mái tôn giả ngói hiện trạng, quảng cáo điện tử, trùng tu 4 cổng chính.
Đặc biệt, phần mái chợ do xuống cấp nên tiểu thương phải giăng bạt, dùng chậu để chống dột khi mưa lớn.
Theo kết luận của Ủy ban nhân dân quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh, kết cấu chợ vẫn còn tốt nên chỉ cần thay mái tôn bằng ngói.
Sơn lại đúng màu sơn như trước, nâng nền chống ngập, thay hệ thống điện, tu sửa những nơi xuống cấp để đảm bảo an toàn cho các tiểu thương.
Mở cửa phiên giao dịch tuần mới.
Thị trường chứng khoán trong nước ngay lập tức chịu áp lực bán mạnh.
Các thị trường chìm trong biển lửa, ngay cả những cổ phiếu hàng hóa vốn được nhận định hưởng lợi trong cuộc chiến Nga-Ukraine cũng quay xe giảm sàn la liệt.
Đóng cửa phiên giao dịch ngày 14 tháng 3, VN Index giảm 20,29 điểm với 114 mã tăng và 349 mã giảm.
Trên sàn HNX, chỉ số HNX Index giảm 5,44 điểm với 94 mã tăng và 157 mã giảm.
Trên Upcom, thị trường vẫn duy trì sắc đỏ trong suốt cả phiên chiều.
Chỉ số Upcom Index giảm 0,32 điểm xuống 115,05 điểm.
Hầu hết các nhóm ngành đều ghi nhận giảm điểm.
Trong đó, nhóm cổ phiếu hóa chất và dầu khí điều chỉnh nhiều nhất, lần lượt là âm 5,6% và âm 4%.
Trước biến động kém khả quan của giá hàng hóa thế giới, cổ phiếu hàng hóa tiếp tục bị bán mạnh, thậm chí là bán tháo do lo ngại giá hàng hóa thế giới đã đạt đỉnh.
Cái việc mà xung đột giữa Nga với Ukraine thì dẫn đến là cái giá dầu đã bị tăng lên rất là cao.
Giá dầu này thì dẫn đến cái mối lo về lạm phát do chi phí đẩy, thì họ lại mạnh dạn chốt lời, hoặc là thậm chí là họ chấp nhận những cái mức lời thấp hay là huề vốn để họ bán ra để họ thu tiền về để đảm bảo an toàn.
Khi mà cái lực cầu cổ phiếu giảm dần trong khi cái lực cung cổ phiếu thì lại tăng nhanh, thì chắc chắn một điều là giá thị trường nó sẽ sụt giảm.
Nhóm hàng hóa như là dầu, sắt, thép, phân bón thì là cái nhóm nó gánh cái chỉ số từ đầu năm giờ, từ sau Tết âm lịch tới giờ.
Giúp cho thị trường nó không có bị điều chỉnh quá mạnh so với mặt bằng chung của thị trường thế giới. Chúng ta thấy là cái thị trường của các nước phát triển như là Mỹ, châu Âu thì họ có điều chỉnh rất là sâu khi mà cuộc chiến Nga và Ukraine diễn ra.
Nhưng mà ở Việt Nam thì các nhóm dầu khí, sắt thép và phân bón họ đã giúp cho thị trường giao dịch quanh được cái mức 1480 tới 1500 thì hầu như là không có bị điều chỉnh giảm quá nhiều.
Thì chính cái việc mà sụt giảm của cái nhóm này thì vô hình chung nó lại gây ra cái áp lực bán ngược lại, làm cho thị trường Việt Nam vốn vốn chưa điều chỉnh thì bây giờ bắt đầu vào cái nhịp điều chỉnh.
Bên cạnh đó, những tin tức về phiên họp chính sách của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cùng những lo ngại về rủi ro trong phiên đáo hạn phái sinh ngày 17 tháng 3 đang đến gần, làm tâm lý nhà đầu tư trở nên thận trọng.
Việc đứng ngoài quan sát của một bộ phận nhà đầu tư đã khiến chỉ số thiếu đi một phần lực đỡ tại các ngưỡng hỗ trợ quan trọng.
Riêng về giao dịch khối ngoại, chuỗi ngày bán ròng vẫn chưa dừng lại và kéo dài lên con số 7.
Trong phiên ngày 15 tháng 3, khối ngoại đã bán ròng hơn 430 tỷ đồng trên sàn HOSE, lực bán tập trung vào HPG, VIC, VCB.
Như vậy, tính chung cả 7 phiên giao dịch vừa qua, dòng vốn ngoại sàn này bán ròng tổng cộng khoảng 6.500 tỷ đồng.
Tôi nghĩ đây là phản ứng chung của nhà đầu tư nước ngoài ở Việt Nam cũng như khu vực Đông Nam Á nói chung.
Thì như cái trao đổi, khi họ thấy tình hình căng thẳng giữa Ukraine với lại Nga tăng lên.
Thì ông nghĩ là tranh về hồi phục kinh tế của châu Âu cũng như Trung Quốc và cả thế giới nói chung nó bắt đầu lung lay.
Thì như mặc định là họ sẽ muốn giảm cái exposure của họ ở các thị trường rủi ro hơn.
EU, Trung Quốc là những thị trường phát triển và mới nổi, cái mức độ ổn định nó cao hơn so với lại những thị trường như Đông Á, thị trường cận biên như Việt Nam.
Rất dễ hiểu là họ sẽ muốn giảm bớt tỷ trọng ở những cái thị trường rủi ro.
Trước diễn biến khó lường của thị trường tài chính toàn cầu và trong nước.
Các chuyên gia lẫn công ty chứng khoán đều có khuynh hướng thận trọng về diễn biến trong tuần.
Giao dịch từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3.
Do vậy, nhà đầu tư cần thận trọng và giữ tỷ trọng danh mục ở mức an toàn.
Hạn chế sử dụng margin để giữ an toàn tài khoản, xem xét giải ngân từ phần nhóm cổ phiếu đang tích lũy.
Chúng ta thấy cái yếu tố tiêu cực nó đang hiện hữu nhiều hơn.
Đó là cái vấn đề xung đột Nga Ukraine và các cái hệ quả kéo theo từ cái cuộc xung đột đó.
Và với những cái yếu tố này thì rõ ràng là tôi nghĩ nhà đầu tư có những cái phương thức đầu tư một cách thận trọng.
Hạn chế mua đuổi ở những cái vùng giá cao hoặc là hạn chế sử dụng đòn bẩy để bảo vệ tài khoản mình tốt hơn.
Thì cái đó là điều nhà đầu tư nên làm.
Chúng tôi cho rằng là.
Nhà đầu tư cá nhân thì nên nhìn vào những cổ phiếu có câu chuyện nền tảng cơ bản.
Ổn định, có câu chuyện tăng trưởng dài hạn để chúng ta đầu tư và hạn chế mua bán quá nhiều.
Ở giai đoạn thị trường đang biến động mạnh như này.
Mặc dù đang khá chật vật trong việc trở lại vụ đỉnh lịch sử 1.500 điểm.
Tuy nhiên, theo đánh giá của nhiều chuyên gia, thì khả năng VN Index sẽ sớm vượt qua cột mốc này.
Và chinh phục đỉnh cao mới.
Còn trong tương lai gần là tháng 3 năm 2022, chứng khoán Yuanta đánh giá dòng tiền vẫn chưa có dấu hiệu.
Rút ra khỏi thị trường và chủ yếu luân chuyển tìm kiếm cơ hội ở từng nhóm cổ phiếu.
Yuanta dự báo chỉ số VN Index có thể sẽ tăng dần về mức đỉnh cũ 1.535 điểm vào nửa cuối tháng 3.
Nắm bắt được nhu cầu của một số người lao động cần hồ sơ, giấy tờ xin việc làm nhưng lại không đủ điều kiện cần thiết.
Hoặc muốn làm nhanh.
Một nhóm đối tượng ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã tự ý làm giả các loại giấy tờ như giấy khám sức khỏe.
Đơn xin việc, sơ yếu lý lịch, sổ hộ khẩu nhằm bán cho người lao động, qua đó thu lợi bất chính.
Mới đây, Công an thị xã Bến Cát đã tạm giữ hình sự đối tượng Võ Hoàng Lãm, 28 tuổi, để điều tra làm rõ hành vi.
Làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Qua đấu tranh, đối tượng Lãm khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên Lãm cùng vợ là Thị Ngọc Hai, 25 tuổi.
Ngụ tại tỉnh Kiên Giang, bàn nhau làm giả các giấy tờ để bán kiếm lời.
Hai đối tượng đặt mua dấu tên và con dấu giả trên mạng, sau đó đăng tin nhận làm giấy tờ, hồ sơ xin việc giả qua mạng xã hội.
Khi có khách, Hai yêu cầu cung cấp thông tin, hình ảnh cá nhân, rồi tự ký tên đóng dấu vào hồ sơ xin việc giả.
Và đưa cho Lãm đem đi giao cho khách với giá 250.000 đến 300.000 đồng một bộ.
Quá trình bắt thu giữ khám xét thì xác định là hai đối tượng cầm đầu là Lãm.
Và vợ của Lãm là hai người cầm đầu.
Tiến hành là với phương thức thủ đoạn là đăng lên trang Zalo, fanpage.
Nói là mình là công chức của ở phường, làm nhanh giấy tờ và những giấy tờ khó mình có thể làm được.
Ví dụ như chỉ cần giấy tờ photo thôi là có thể công chứng được.
Thì vợ nói hai chồng mình làm hồ sơ giả.
Mục đích để làm cái gì? Dạ.
Làm kiếm tiền.
Thì vợ em kêu là đi anh chạy ra ngoài thôi.
Còn ở trong để em lo gì đó.
Khoảng giữa tháng 2 năm 2022, Thạch Văn Hiếu, 26 tuổi, ngụ tỉnh Cà Mau, liên hệ với đối tượng Hai.
Đặt vấn đề tìm kiếm khách hàng có nhu cầu cần hồ sơ xin việc để giới thiệu cho Hai thì được Hai đồng ý.
Sau đó Hiếu lập trang mạng xã hội làm hồ sơ để tìm kiếm khách.
Khi có khách liên hệ, Hiếu sẽ gửi thông tin cho khách cho Hai làm các hồ sơ giấy tờ giả.
Sau đó Hiếu bán lại với giá 450.000 đồng một bộ.
Hiện nay cái nhu cầu của.
Bà con là các công nhân, những người ở xa muốn làm hồ sơ để xin việc làm.
Hay những cái hồ sơ khác mà do mình không đủ cái điều kiện mà hồ sơ gốc.
Và thiếu một số giấy tờ bị mất thất lạc.
Thì do cái tâm lý là muốn nhanh gọn lẹ để bổ túc có hồ sơ xin việc làm.
Nắm bắt được đó thì số cái đối tượng làm hồ sơ giả.
Họ đã cung cấp về để cho những người có nhu cầu như thế.
Làm để phục vụ công việc.
Khi mình sử dụng giấy tờ giả mình đã là một người vi phạm.
Và nếu mà cũng có những cái hồ sơ là mình sẽ gọi là phạm tội luôn.
Chứ không phải là vi phạm hành chính đơn thuần.
Thì qua vụ việc phát hiện thì cũng khuyến cáo đến người dân, công nhân lao động.
Thì mình hãy làm những giấy tờ hợp pháp.
Hãy đến những cơ quan có thẩm quyền như ủy ban hay văn phòng công chứng hợp pháp.
Để hoàn chỉnh tất cả các thủ tục hồ sơ để mình xin việc và sử dụng.
Chứ không nên là sử dụng giấy tờ giả là ảnh hưởng và vi phạm pháp luật.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân Ngà xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ ngày mai.